hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thân thiết với lãnh đạo cấp trên. Nhiều người tin tưởng giao tiền cho Sương để làm giấy tờ, mua bán nhà đất, môi giới mua bán thận. Với phương thức thủ đoạn như trên, Sương đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tiền của nhiều người dân với số tiền trên 600 triệu đồng.